Thưa quý vị, những năm đầu thế kỷ 20, công cuộc đổi mới được Đảng ta đề ra từ đại hội lần thứ 6.
Bước đầu đã đạt được những thành tựu đáng kể, nhờ đó mà nước ta đã đứng vững và tiếp tục phát triển.
Giữa lúc tình hình thế giới có nhiều biến động phức tạp, nhất là tại Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa Đông Âu.
Sự chống phá chủ nghĩa xã hội, chủ nghĩa Mark Lenin và Đảng Cộng sản.
Những âm mưu của các thế lực thù địch quốc tế, hòng xóa bỏ chủ nghĩa xã hội hiện thực.
Bên cạnh đó là sự hoang mang, dao động của một bộ phận người cộng sản trên thế giới cũng đã gây ra những tác động ít nhiều.
Trong bối cảnh đó, thì Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định triệu tập Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 7.
Sau đây, mời quý vị theo dõi tiếp tập 15 tiểu mục Những chặng đường vẻ vang của Đảng với tựa đề.
Kiên trì và tích cực đẩy mạnh công cuộc đổi mới. Đại hội lần thứ 7 của Đảng diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6 năm 1991 tại thủ đô Hà Nội. Dự đại hội có 1.176 đại biểu đại diện cho hơn 2.155.000 đảng viên cả nước. Đại hội thông qua cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, chiến lược ổn định và phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo xây dựng Đảng và sửa đổi, bổ sung một số điểm trong điều lệ Đảng.
Cương lĩnh xác định quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta là một quá trình lâu dài, trải qua nhiều chặng đường.
Cương lĩnh nêu rõ, toàn Đảng, toàn dân tiếp tục nắm vững ngọn cờ độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Ngọn cờ vinh quang mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trao lại cho thế hệ hôm nay và các thế hệ mai sau.
Đây là lần đầu tiên đại hội thông qua cương lĩnh, vạch ra quan niệm về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta.
đại hội đã quyết định phương hướng nhiệm vụ chủ yếu trong năm năm một nghìn chín trăm chín mươi một một nghìn chín trăm chín mươi năm
Mục tiêu tổng quát là vượt qua khó khăn, thử thách, ổn định và phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường ổn định chính trị, đẩy lùi tiêu cực và bất công xã hội, đưa nước ta cơ bản ra khỏi tình trạng khủng hoảng hiện nay.
Đại hội bầu Ban Chấp hành Trung ương gồm 146 ủy viên, Ban.
Trung ương bầu Bộ Chính trị gồm 13 ủy viên, Ban Bí thư gồm 9 ủy viên, đồng chí Đỗ Mười được bầu làm Tổng Bí thư của Đảng.
Các đồng chí Nguyễn Văn Linh, Phạm Văn Đồng, Võ Chí Công được giao trách nhiệm làm cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 1 năm 1994, Hội nghị đại biểu toàn quốc giữa nhiệm kỳ khóa 7 của Đảng được tổ chức tại Hà Nội.
Dự hội nghị có 647 đại biểu.
Hội nghị đã kiểm điểm việc thực hiện nghị quyết Đại hội 7 của Đảng.
Và tổng kết một bước thực tiễn đổi mới từ Đại hội 6 nhằm làm sáng tỏ thêm một số vấn đề trong quá trình đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Xác định những chủ trương và giải pháp lớn để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 7.
Đưa sự nghiệp cách mạng nước ta tiếp tục đi lên, đẩy tới một bước hiện đại hóa, công nghiệp hóa đất nước.
Hội nghị giữa nhiệm kỳ của Đảng thể hiện sự đồng tâm nhất trí, nỗ lực vượt bậc, ra sức khai thác thuận lợi.
Đẩy lùi nguy cơ, vượt qua thử thách, phấn đấu vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, văn minh.
Đại hội 7 của Đảng đã khẳng định tư tưởng Hồ Chí Minh cùng với chủ nghĩa Mác Lênin là nền tảng tư tưởng và kim chỉ nam cho hoạt động của Đảng.
Đại hội khẳng định đường lối đối ngoại rộng mở, Việt Nam muốn là bạn với tất cả các nước trong cộng đồng thế giới.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển.